Hai phương án đấu giá biển số xe, có nên coi biển số xe là tài sản?
Theo Dân Việt, Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cảnh sát Giao thông cho biết.
Dự thảo đề án thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số thông qua đấu giá nêu hai phương án.
Trong đó, phương án 1 quy định người chúng đấu thầu biển số xe được sử dụng.
Song không được phép chuyển nhượng biển số chúng đấu giá.
Phương án này tương tự quy định hiện hành.
Phương án 2, người chúng đấu giá biển số xe được sử dụng, chuyển nhượng, thừa kế, tặng cho, thế chấp biển số chúng đấu giá.
Như vậy, người dân sở hữu biển số khi bán phương tiện vẫn có thể giữ biển số lại để đăng ký cho phương tiện khác.
Bộ Công an đánh giá phương án này giúp việc đấu giá biển số đạt hiệu quả cao hơn, tài sản công sẽ được khai thác tối ưu.
Tuy nhiên, việc cho phép chuyển nhượng sẽ tạo ra thị trường mua bán hoặc đầu cơ biển số.
Cách quản lý biển số trúng đấu giá sẽ khác biệt hoàn toàn với cách quản lý biển số hiện nay.
Phóng viên Dân Việt đã ghi nhận nhiều ý kiến xung quanh dự thảo đề án thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số thông qua đấu giá.
Một độc giả tên Thanh bình luận, biển số xe là để quản lý con người chủ sở hữu một chiếc xe, để người ta chịu trách nhiệm với những gì liên quan đến sử dụng chiếc xe.
Không nên coi biển số xe để quản lý xe vì xe đã có số khung, máy.
Khi quan niệm biển số xe là để quản lý người có xe, khi bán xe, chủ biển tháo ra và lắp vào xe khác.
Tất nhiên là phải thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước biết biển xe sẽ theo người lái xe đến hết cuộc đời.
Khi xe gây ra tai nạn là người ta biết ngay xe này của ai vì biển xe gắn với người.
Khi bán xe chưa mua xe mới thì nộp biển vào cơ quan công an.
Khi nào có xe mới thì làm thủ tục che biển.
Vậy không nên sang nhượng biển vì gây rất nhiều phiền phức.
Độc giả Nguyễn Thảo nêu quan điểm.
Tôi ủng hộ đấu giá biển số xe để cho vào ngân sách.
Muốn có số đẹp, người dân vẫn phải bỏ tiền ra mua.
Tuy nhiên, nên gắn biển số với xe.
Không được phép chuyển từ xe này sang xe kia.
Và khi vòng đời xe kết thúc là sở hữu sẽ không còn.
Khi xe hỏng, biển số cũng mất giá trị sở hữu.
Bạn đọc Lê Dung lại cho rằng.
Phương án 1 đã quy định đấu thầu rồi thì làm gì còn sang nhượng dưới bất kỳ hình thức nào nữa.
Chỉ cần một phương án duy nhất.
Nếu sang nhượng qua lại, hóa ra thành mua bán thương mại.
Một bạn đọc khác cũng bình luận.
Đúng là cái gì đã thuộc về văn hóa rất khó thay đổi.
Tôi không biết cái biển số đẹp nó mang lợi ích gì.
Nếu quá tin vào phong thủy, vậy đơn giản quá.
Dồn tiền vào một chiếc biển số đẹp.
Rồi cứ ngồi nhà chờ lộc và cả đời chẳng cần vất vả thêm.
Ở các nước phát triển, bạn muốn chọn biển số nào tùy bạn thích.
Chủ yếu họ chọn cho vui thôi.
Như năm sinh nhật chẳng hạn, nhà còn bao việc.
Giờ lại phải bố trí bao nhiêu công chức đứng ra làm việc này.
Mất thời gian mà không tạo ra sản phẩm cho xã hội.
Trao đổi với phóng viên Dân Việt, luật sư Trần Thu Nam.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Biển số xe từ trước đến nay là bấm số ngẫu nhiên.
Chứ không hề gắn cụ thể cho riêng chiếc xe nào.
Tuy nhiên, thực tế mỗi khi ra đường.
Chúng ta đều nhận thấy là biển số đẹp thường gắn với xe đẹp, xe đắt tiền.
Luật sư cho rằng việc đưa ra đấu giá biển số xe đẹp.
Để có nguồn thu đưa vào ngân sách nhà nước.
Là việc làm rất sáng tạo bởi từ trước đến nay.
Việc cấp biển số chỉ thu được số tiền rất ít.
Nhưng nếu đấu giá sẽ thu được nhiều tiền.
Có thể lên đến hàng tỷ đồng.
Theo luật sư Nam, khi biến biển số xe thành một tài sản.
Chúng ta cần phải có những quy định thêm về nó.
Để có thể được chuyển nhượng.
Có thể gắn biển số xe này vào xe khác theo trình tự.
Nếu được phép chuyển nhượng.
Nếu như bỏ ra 1 tỷ đồng để chúng đấu giá một biển số xe đẹp.
Vậy không thể gắn duy nhất vào một chiếc xe cố định.
Trường hợp nếu gắn duy nhất với một xe duy nhất.
Sau này xe hỏng.
Đồng nghĩa với việc là số tiền chúng đấu giá biển số đẹp.
Cũng sẽ bị mất hoặc không thể sử dụng thêm.
Chính vì vậy, việc đấu giá này cần phải nghiên cứu kỹ.
Để tăng thêm giá trị.
Trong khi đó, luật sư Diệp Đăng Bình cho biết.
Nội dung đề xuất đấu giá biển số xe lần này của Cục Cảnh sát Giao thông.
Bộ Công an có nhiều điểm chưa rõ.
Thậm chí có nội dung có dấu hiệu trái với quy định hiện hành.
Vị luật sư dẫn chứng.
Tại khoản 22 điều 8 Luật Giao thông Đường bộ 2008.
Thì nghiêm cấm các tổ chức cá nhân thực hiện hành vi sản xuất.
Sử dụng trái phép hoặc mua bán biển số xe cơ giới, xe máy chuyên dùng.
Tại Điều 54 Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Xe cơ giới có nguồn gốc hợp pháp, bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng.
An toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường theo quy định của pháp luật.
Được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp đăng ký và biển số.
Còn Bộ luật Dân sự 2015 xác định rõ.
Tài sản là vật, tiền, giấy tờ có giá trị và quyền tài sản.
Tài sản bao gồm bất động sản và động sản.
Bất động sản và động sản có thể là tài sản hiện có.
Và tài sản hình thành trong tương lai.
Trong đó, bất động sản bao gồm đất đai, nhà, công trình xây dựng gắn liền với đất đai.
Tài sản khác gắn liền với đất đai, nhà, công trình xây dựng.
Tài sản khác theo quy định của pháp luật.
Còn động sản là những tài sản không phải là bất động sản.
Như vậy, căn cứ vào quy định hiện hành có thể xác định.
Biển số xe chỉ là công cụ quản lý nhà nước.
Nó không được xem là tài sản để thực hiện các giao dịch mua bán dân sự.
Hành vi mua bán biển số xe là hành vi vi phạm pháp luật.
VTC News đưa tin.
Đối với xe máy đăng ký trước năm 2002 tại.
Nếu chủ nhân có nhu cầu đổi sang xe mới.
Sẽ nhận được hỗ trợ tối đa 4 triệu đồng.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý nhất.
Trong chương trình thí điểm đo khí thải xe mô tô.
Xe gắn máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố.
Được Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức từ ngày 12 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Chương trình này nhằm đánh giá hiện trạng phát thải của xe mô tô.
Xe gắn máy cũ đang lưu hành trên địa bàn thành phố. Thực thi các.
Giải pháp cải thiện chất lượng không khí và quản lý giao thông hiệu quả.
Chương trình bao gồm 4 hoạt động.
Đo kiểm khí thải.
Thí điểm tiếp nhận xe mô tô.
Xe gắn máy cũ mà người dân thải bỏ.
Và hỗ trợ chuyển đổi sang xe máy mới.
Khảo sát ý kiến người dân về tác động của chính sách kiểm soát khí thải xe máy.
Theo đó, đối với xe máy đăng ký lần đầu trước năm hai nghìn.
Thuộc năm hãng xe Honda, Yamaha, Suzuki, Piaggio, SYM.
Người dân có nhu cầu chuyển đổi sang xe máy mới.
Sẽ được tư vấn.
Nếu đáp ứng các điều kiện của chương trình.
Chủ phương tiện sẽ nhận được các mức hỗ trợ tối đa lên đến 4 triệu đồng.
Khoản hỗ trợ tùy theo chính sách khuyến mại của từng hãng xe.
Và giảm giá trực tiếp trên giá xe mới.
Để được hỗ trợ chuyển đổi xe máy cũ thải bỏ.
Người dân phải thỏa mãn các điều kiện sau.
Xe máy chính chủ.
Chủ phương tiện có hộ khẩu ở Hà Nội.
Xe máy thuộc các hãng Honda, Yamaha, Suzuki, Piaggio, SYM.
đăng ký lần đầu trước năm hai nghìn hai

Hai và đăng ký tại Hà Nội.
Có đầy đủ các bộ phận, khung xe, động cơ, bình nhiên liệu, tay nắm, bánh xe, giảm sóc, ống xả.
Xe máy hoàn tất thủ tục thu hồi đăng ký xe, biển số xe với các cơ quan đăng ký.
Có giấy chứng nhận thu hồi đăng ký xe, biển số xe được cấp bởi cơ quan đăng ký.
Người dân đồng ý tự nguyện bàn giao lại xe máy cũ.
Đồng thời muốn chuyển sang xe mới thuộc năm hãng xe.
Đối với xe máy từ 5 năm trở lên.
đăng ký trước năm hai nghìn mười bảy
Người dân được tặng dầu nhất.
Trường hợp xe không đạt tiêu chuẩn khí thải.
Sẽ được hỗ trợ một phần chi phí bảo dưỡng tối đa không quá 200.000 đồng trên xe.
Để sửa chữa các bộ phận liên quan đến khí thải.
Chủ phương tiện cũng được kiểm tra miễn phí khí thải xe máy.
Khi chủ động mang xe thuộc năm hãng trên.
Đến 8 điểm kiểm định hiện có tại các quận.
Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Cầu Giấy, Thanh Xuân và Hà Đông.
Trước đó, vào tháng 9 năm 2020.
Nêu ý kiến về việc thành phố Hà Nội thí điểm hỗ trợ kinh phí đổi xe gắn máy cũ.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng.
Chương trình này sẽ khó thực thi nếu không được làm bài bản.
Và được phân tích điều tra sâu.
Trả lời VTC News, Phó giáo sư Chu Công Minh, chuyên gia về giao thông cho rằng.
Trước khi thực hiện thí điểm.
Cơ quan chức năng của Hà Nội cần phỏng vấn và khảo sát xem.
Có bao nhiêu phần trăm người muốn đổi từ xe máy cũ sang xe mới.
Việc này sẽ thực tế hơn.
Hay là việc thành phố bỏ ra khá nhiều tiền.
Thực hiện thí điểm mà không lấy ý kiến người dân.
Với 5.000 xe thí điểm được hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng.
Thì Hà Nội sẽ phải bỏ ra ngân sách từ 10 đến 20 tỷ đồng.
Nếu muốn làm như thế.
Thì thành phố phải tính toán được nếu thay 5.000 xe cũ bằng 5.000 xe mới.
Thì tỷ lệ khí thải ảnh hưởng đến môi trường được giảm bao nhiêu phần trăm.
Và sau tính toán này.
Thì phải xem có đáng để thành phố đầu tư hay không.
Ông Minh chia sẻ.
Cũng theo Phó giáo sư Minh.
Nếu Hà Nội muốn làm thì cần phải làm bài bản ngay từ những bước đầu như khảo sát.
Điều tra, phỏng vấn người dân rồi mới lên kế hoạch.
Chứ không nên làm theo kiểu nửa vời.
Và phải có những nghiên cứu rất sâu cho câu chuyện này.
Cùng quan điểm với Phó giáo sư Chu Công Minh.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy.
Nguyên giám đốc nhà xuất bản Giao thông Vận tải cho rằng.
Nếu lãnh đạo thành phố Hà Nội cấm những phương tiện quá hạn lưu thông.
Thì những người nghèo sẽ không có phương tiện mưu sinh.
Tuy nhiên, theo ông Thủy.
Phương án hỗ trợ từ 2 đến 4 triệu đồng trên xe vẫn còn ít.
Vì bây giờ một chiếc xe máy rẻ cũng phải có giá khoảng 18 triệu đồng.
Với sự hỗ trợ ít như thế.
Thì nhiều người chắc chắn sẽ không mua xe mới.
Nếu chúng ta tăng số tiền hỗ trợ kinh phí cho người dân từ 6 đến 8 triệu đồng.
Thì sẽ khả thi hơn.
Tuy nhiên, quá trình làm phải có sự chắt lọc chứ không thể làm đại trà được.
Nếu chúng ta làm đại trà.
Thì số tiền sẽ quá lớn.
Và vấn đề thực hiện sẽ rất khó khăn.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy chia sẻ.
Theo chuyên gia.
Trước tiên, thành phố cần phải xử lý những xe xả khói đen gây ô nhiễm khi lưu thông trên đường.
Với những xe này, lực lượng chức năng phải có phương án thương lượng và hỗ trợ với người dân để đổi sang xe mới.
Như vậy, bước đầu sẽ loại bỏ được những xe thải gây ô nhiễm môi trường.
Việc thực hiện sẽ khả thi hơn.
Ông Thủy cũng đóng góp thêm phương án.
Là những xe cũ nào còn được phục hồi.
Thì nên đưa vào xưởng để phục hồi.
Việc này nhằm giúp những xe giảm bớt khí thải ô nhiễm ra môi trường.
Và giảm bớt chi phí hỗ trợ cho người dân.
Một cán bộ phòng cảnh sát giao thông, công an tp Hà Nội cho biết.
Nếu muốn giảm lượng xe máy cũ cũng như lượng khí thải từ những xe này ra môi trường.
Thì trước hết nên quan tâm nhiều đến vấn đề hạ tầng giao thông cũng như các phương tiện công cộng.
Khi phương tiện công cộng tốt, người dân sử dụng các phương tiện này nhiều hơn.
Thì không chỉ xe máy mà ngay cả ô tô tham gia lưu thông trên đường cũng sẽ giảm.
Đi đáng kể.